Huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn nằm giáp ranh với huyện Tiên Yên của tỉnh Quảng Ninh.
Là địa bàn có khí hậu mát mẻ, phù hợp với sinh trưởng và phát triển của cây dược liệu như là sa nhân, ba kích hay là chè hoa vàng.
Khoảng 3 năm trở lại đây, người dân của huyện Đình Lập đã quan tâm đến trồng cây dược liệu để phát triển kinh tế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông Nông Văn Cương ở xã Cường Lợi, huyện Đình Lập đã triển khai mô hình trồng cây dược liệu 10 hectare.
Gồm cây ba kích và chè hoa vàng từ đầu năm hai nghìn.
Để triển khai mô hình này, ông đã nhận được sự hỗ trợ của Ủy ban nhân dân huyện Đình Lập.
Theo chương trình xây dựng nông thôn mới, cung cấp cho giống cây và phân bón với 40.000 cây ba kích, 800 cây chè hoa vàng.
Ông đã đưa cây vào trồng dưới tán các cánh rừng của gia đình đã được nhận theo chủ trương giao đất giao rừng.
Hiện nay cây phát triển tốt, tỷ lệ sống đạt trên.
90%. Cây này là với cái khí hậu thổ nhưỡng ở.
Đây là rất phù hợp.
Thực tế qua quá trình ngày xưa bà con khai thác là nó củ sai rất nhiều.
Hiện tại thì cây tự nhiên đã cạn kiệt rồi.
Nên được cái nguồn vốn hỗ trợ của nông thôn mới.
Thì chúng tôi mạnh dạn đưa ra trồng để phát triển kinh tế cho sau này.
Trước nhu cầu về dược liệu, do nhận thức và ý thức của người dân.
Nên việc khai thác nguồn cây dược liệu thường diễn ra bừa bãi.
Không chú ý đến khả năng tái sinh của các loài.
Nên các cấp chính quyền địa phương cũng đã chú trọng vừa vận động vừa hỗ trợ nhân dân.
Để trồng lại nhằm phát huy lợi thế sẵn có này của địa phương.
Trong mấy năm gần đây thì bà con nhân dân xã Cường Lợi.
Với cái lợi thế đất đai thổ nhưỡng của xã là phù hợp với một số loại cây dược liệu.
Thế thì bà con nhân dân cũng đã tích cực để phát triển.
Đình Lập cũng đã căn cứ vào cái tình hình đất đai thổ nhưỡng và cái khí hậu.
Thì cũng tập trung chỉ đạo phát triển thêm cái cây dược liệu trên địa bàn.
Bằng các nguồn vốn hỗ trợ và tuyên truyền vận động cho bà con nhân dân.
Thì đến nay trên địa bàn huyện cũng đã có.

Bước đầu cũng đã có những cái thu nhập cho bà con và cái chủ trương trong những năm tới.
Thì huyện sẽ tiếp tục tập trung chỉ đạo phát triển thêm các cái cây dược liệu phù hợp với lại đất đai thổ nhưỡng của huyện.
Với ưu điểm là cây dễ trồng, tận dụng được tán rừng, không mất nhiều công chăm sóc.
Giá bán giao động từ 150 đến 200 nghìn đồng một kg đã cho thấy việc phát triển cây dược liệu trên địa bàn huyện Đình Lập.
Chỉ giúp bà con nâng cao thu nhập mà còn góp phần bảo tồn các loại cây dược liệu quý.